Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Đinh Thị Cúc sinh năm 1974, hộ khẩu thường trú tại 214 đường Bà Triệu, phường Hoàng Văn Thụ, thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn.
Có sẹo chấm cách 1 cm trên sau đuôi mắt trái.
Và đối tượng Hà Thị Nga, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại xóm 3, thôn Sa Lung, xã Đồng Sơn, huyện Nam Trực, tỉnh Nam Định.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.

Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để bảo.
Đảm an toàn, đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.